Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa quyết định đưa ra xét xử Nguyễn Huỳnh Tú Trinh.
Cùng ba nhân viên công ty cổ phần địa ốc Alibaba trong vụ án gây dối đập phá chống lệnh cưỡng chế sai phạm đất đai.
Liên quan đến dự án ma của công ty Alibaba ở xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vụ việc được đông đảo dư luận quan tâm và bức xúc thời gian qua vì tính chất coi thường pháp luật của những đối tượng này.
Phiên xét xử này dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 11 tới đây.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử với tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng truy tố, ngày 13 tháng 6, trong quá trình xã Tóc Tiên thực hiện cưỡng chế tháo rỡ dự án khu dân cư Alibaba Tân Thành Center 5.
Được xây dựng trái phép tại ấp 3 xã Tóc Tiên. Nguyễn Huỳnh Tú Trinh có hành vi cầm đầu tập hợp nhân viên công ty Alibaba.
Cản trở việc cưỡng chế, gây ảnh hưởng xấu đến hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về đất đai và tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại địa bàn xã Tóc Tiên. Công an tp Hồ Chí Minh cũng khởi tố bắt tạm giam ba anh em Nguyễn Thái Luyện.
Nguyễn Thái Lĩnh và Nguyễn Thái Lực để điều tra làm rõ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.